Từ ngày 27 đến 29 tháng 11 tại không gian phố đi bộ Hồ Gươm, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Diễn ra chương trình Hà Nội kết nối vươn xa do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Chương trình nhằm mục tiêu kết nối và phát triển các hoạt động kinh doanh du lịch.
Sáng tạo nghệ thuật và sản xuất của phụ nữ thủ đô và các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Chương trình do Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Nội chủ trì với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Trưng bày quảng bá về văn hóa du lịch, sản phẩm sáng tạo của thủ đô và 10 tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Tại đây có 70 gian hàng quảng bá văn hóa du lịch, sản phẩm làng nghề, sản phẩm ô cốp.
Sản phẩm sáng tạo của phụ nữ thủ đô và 10 tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Đây là cơ hội để các nữ doanh nhân giao lưu, kết nối sản phẩm.
Cùng nhau vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch Covid.
Chương trình nhằm khẳng định và phát huy vai trò của phụ nữ trong việc tăng cường liên kết.
Hợp tác giao lưu giữa thủ đô và các tỉnh thành trong vùng đồng bằng sông Hồng.
Qua đó góp phần tiếp tục thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.